Trẻ phát hiện ra có người đuối nước.
Xung quanh trẻ không có ai dù đã cầu cứu.
Trẻ sẽ nhảy xuống nước để cứu bạn như một phản ứng tự nhiên.
Liệu phương án này có thực sự cứu được bạn?
Không thiếu những trường hợp đuối nước tại bể bơi mà không ai phát hiện ra.
Rất nhiều trường hợp trong bể bơi rất là đông mọi người nhưng không để ý ở xung quanh.
Hình ảnh này được người dân ghi lại tại khu du lịch Thiên Sơn Suối Ngà, Ba Vì, Hà Nội năm 2000.
Một bé trai đang bơi có biểu hiện đuối nước nhưng không ai trong hồ bơi phát hiện ra sự bất thường của cậu bé.
Chết đuối trên cạn sau khi đi bơi về nhà.
Tất cả nguyên nhân một phần là do phụ huynh thiếu những kỹ năng để nhận biết nguy hiểm có thể xảy ra đối với con em mình.
Để ghi lại phản ứng và cách xử lý của các bậc phụ huynh khi thấy một đứa trẻ đang gặp nguy hiểm trong bể bơi.
Chương trình đã bí mật sắp xếp tình huống một em nhỏ đang bơi và bị đuối nước.
Địa điểm ghi hình mà chương trình lựa chọn là một bể bơi nằm trong khu chung cư. Lúc này tại bể, không ít các bậc phụ huynh đang đưa trẻ đến sinh hoạt. Tự do, đùa nghịch, bị hấp dẫn bởi dòng nước nên đôi lúc trẻ quên mất những quy tắc an toàn. Một phút lơ là của những người lớn tại bể, rủi ro lập tức có thể xảy ra. Khi cậu bé bắt đầu có những biểu hiện đuối nước, rất đông người lớn xung quanh nhưng không ai nhận.

không ít các bậc phụ huynh đang đưa trẻ đến sinh hoạt

một phút lời là của những người lớn tại bể rủi ro lập tức có thể xảy ra
khi cậu bé bắt đầu có những bởi huyện đuối nước rất đông người lớn xung quanh nên không ai nhận ra

Cạn. Các biểu hiện của đuối cạn thì chúng ta có thể thấy là sau khi vui chơi xong thì các con về nhà sau một vài giờ thì các con có thể có những cái biểu hiện cơ thể mệt mỏi quá mức, rất là buồn ngủ, tức ngực, khó thở và mạch nhanh, ho, nôn hoặc là đau đầu.
Đó là những cái biểu hiện mà phụ huynh hết sức lưu ý sau khi con mình bơi chơi ở bể bơi về để kịp thời phát hiện và sơ cứu.
Con đến trạm y tế để chúng ta kịp thời cứu chữa cho các cháu nhỏ. Những dấu hiệu này không dễ nhận ra, đặc biệt ở trẻ nhỏ.
Vì vậy, phụ huynh cần đặc biệt quan tâm đến những biểu hiện khác thường của trẻ khi bơi xong.
Những biểu hiện, dấu hiệu của hiện tượng chết đuối trên cạn đó là:
Mệt mỏi quá mức, rất buồn ngủ. Khó thở, thở nặng.
Ho, nôn, tức ngực, đau đầu. Dù
Nhiều nguy hiểm, vì vậy khi đưa con đi bơi vào ngày hè, cha mẹ cần đặc biệt lưu ý. Luôn theo sát, dõi theo.

Biểu hiện như đau đầu, mệt mỏi quá mức, buồn ngủ, ho, ngay lập tức đưa trẻ đến cơ sở y tế sớm nhất để kịp thời kiểm tra.